Thực hiện nghị quyết số 42 của Thủ tướng Chính phủ về các biện pháp hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Tỉnh Tây Ninh đã tiến hành ra soát, phê duyệt danh sách và chi trả hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh, nhóm người có công với cách mạng, đối tượng bảo trợ xã hội.
Đối tượng hộ nghèo, hộ cận nghèo bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 là hơn 51.027 người.
Kinh phí được hỗ trợ là hơn 68 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh cũng đã chỉ đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Hướng dẫn các doanh nghiệp và Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã tiếp tục ra soát.
Lập danh sách các đối tượng, thẩm định hồ sơ từng nhóm đối tượng.
Tính đến ngày 11 tháng 5, tổng số doanh nghiệp nộp hồ sơ đề nghị hỗ trợ trên địa bàn tỉnh là 17 doanh nghiệp với 9.455 người lao động.